Khoảng 1.300 quân nhân Ukraine đã thiệt mạng kể từ khi Tổng thống Nga Putin tuyên bố chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Đây là lần đầu tiên Kiev công khai số binh sĩ nước này thiệt mạng sau hơn 2 tuần chiến sự.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng cho biết Nga đang bổ sung binh sĩ tại Ukraine và phía Nga thiệt hại 360 xe tăng.
Trong khi đó, Bộ Quốc phòng Nga nói rằng gần 500 quân nhân nước này tử trận tại Ukraine.
Moscow đến nay chưa cập nhật số liệu mới về thương vong.
Sau 17 ngày giao tranh, lực lượng Nga đã kiểm soát thành phố Kherson ở miền Nam.
Volnovakha ở đông nam Ukraine, bao vây hai thành phố Mariupol và Kharkov.
Trong một diễn biến liên quan, đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu về chính sách đối ngoại và an ninh Josep Borrell mới đây khẳng định.
EU sẽ không can thiệp vào căng thẳng ở Ukraine bằng các biện pháp quân sự làm gia tăng xung đột.
Tuy nhiên, ông Borrell nhấn mạnh sẽ hỗ trợ Ukraine thông qua áp dụng những biện pháp.
Trừng phạt làm giảm tiềm lực của Nga.